Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho Viện Toán học hoạt động tốt hơn, thuận lợi hơn, có sức bật mới cho sự phát triển.
Biểu dương và đánh giá cao sự phát triển của viện, được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Đây là điều đáng mừng cho đất nước. Việc nghiên cứu của viện đạt nhiều kết quả tích cực là điểm sáng của ngành khoa học nước nhà.
Chúng ta có nhiều chủ trương, chính sách để phát triển toán học, nhưng cần cụ thể quyết liệt hơn.
Thủ tướng nêu rõ, trong phát triển khoa học công nghệ, nếu chúng ta không đặt vấn đề cạnh tranh, sánh vai với thế giới thì sẽ bị tụt hậu.
Khoa học công nghệ cũng phải hội nhập và khoa học công nghệ ở Việt Nam cũng phải cạnh tranh với các nước trên thế giới và đặc biệt khu vực của chúng ta. Còn nếu chúng ta không đặt vấn đề cạnh tranh sánh vai, chúng ta tụt hậu, nhất một số lĩnh vực quan trọng như là lĩnh vực toán học và một số lĩnh vực quan trọng khác. Nên đặt vấn đề nó cao như thế để chúng ta không chúng ta tụt hậu thôi, mà tụt hậu là nguy cơ rất lớn của đất nước chúng ta trong lĩnh vực, chứ không phải lĩnh vực toán học không, mà trước hết là những số lĩnh vực khoa học cơ bản của Việt Nam. Thì cái nhận thức này để chúng ta nói rằng chúng ta còn nhiều khó khăn, còn những.
Thủ tướng đề nghị Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam, Viện Toán học nghiên cứu đổi mới mô hình phát triển theo hướng hội nhập hiệu quả.
Trong đó lưu ý, tri thức mới, các lĩnh vực nghiên cứu gắn với chuyển giao ứng dụng cho xã hội.
Thủ tướng đề nghị đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất, đời sống.

Triển theo hướng hội nhập hiệu quả. Cái tri thức mới hay các lĩnh vực nghiên cứu gắn với chuyển giao trí thức cho xã hội.
Đặc biệt là toán ứng dụng.
Đối với việc phát triển một số lĩnh vực của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh vấn đề khoa học với thị trường, khoa học với đời sống xã hội là rất quan trọng.
Thủ tướng mong viện tiếp tục nỗ lực vươn lên, đồng thời đề nghị các bộ, ngành, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Quan tâm tạo điều kiện thuận lợi để Viện Toán học phát triển hơn nữa.
Không vì những thể chế quy định lạc hậu làm cản trở viện nói riêng, dẫn đến cản trở sự phát triển của đất nước nói chung.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ tạo điều kiện tốt nhất.
Có những cơ chế chính sách thuận lợi nhất cho viện phát triển mạnh mẽ.